Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vào sáng nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Tại thành phố Đà Nẵng cho biết về hai trường hợp tử vong do dịch bệnh COVID-19.
Đó là bệnh nhân 524 và bệnh nhân 495.
Như vậy là tới thời điểm này, Việt Nam đã có 5 bệnh nhân tử vong do Covid-19.
Đến 12 giờ trưa nay, thưa quý vị, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành phong tỏa nhiều khu phố.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Vào trưa ngày hôm nay, ông Đoàn Ngọc Thượng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ký công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân tỉnh về việc cho chủ trương thực hiện các biện pháp cấp bách.
Phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, theo báo cáo nhanh từ Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào sáng nay, trên địa bàn thành phố đã có thêm hai trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Chủ động kiểm soát tốt nguồn lây nhiễm, hạn chế tối đa sự lây lan ra cộng đồng.
Ubnd tp đã ban hành quyết định khoanh vùng cách ly khu vực dân cư từ 12 h ngày hôm nay.
Các tuyến đường cụ thể như sau. Đường Hoàng Diệu từ ngã tư Hoàng Diệu tới Lý Thường Kiệt.
Đến ngã tư Hàng Diệu đến Hai Bà Trưng, khu vực hẻm 43/14 đường Ama Khê, phường Tân Lập.
Khu vực hẻm 13/29 đường Nguyễn Văn Cừ.
Phường Tân Lập và khu vực số nhà 101 quốc lộ 14 thôn 5 xã Hòa Thuận.
Đồng thời thực hiện cách ly toàn xã hội trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo nội dung chỉ thị 16 cttg ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian thực hiện cách ly từ 0 giờ 00 phút ngày 3 tháng 8 đến khi có thông báo mới.